Hội nghị toàn quốc chính phủ với các địa phương đã được tổ chức nhằm triển khai nghị quyết của Quốc hội khóa 14.
Về nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các phó thủ tướng chính phủ và lãnh đạo các bộ ngành địa phương tham dự hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chúc mừng và biểu dương Quốc hội.
Chính phủ, các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể, cộng đồng các doanh nghiệp, cán bộ, đảng viên, đồng bào, chiến sĩ cả nước.
Về những kết quả thành tích ấn tượng đã đạt được trong năm qua.
Khi kinh tế có bước tăng trưởng đáng mừng, đạt hơn 7%, các lĩnh vực văn hóa xã hội tiếp tục đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Tiềm lực quốc phòng an ninh được tăng cường, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị tiếp tục được đẩy mạnh.
Với nhiều biện pháp quyết liệt và đồng bộ.
Trong năm 2019, Tổng Bí thư Chủ tịch nước đã chỉ rõ 4 nhiệm vụ trọng tâm cần tập trung ưu tiên thực hiện.
Sau đây truyền hình Nhân dân xin trân trọng gửi đến quý vị và các bạn toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tại hội nghị.
Hôm nay Chính phủ đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc với các địa phương để tổng kết công tác năm 2018.
Và bàn thống nhất với nhau cái phương hướng, nhiệm vụ và kế.

Và lời chúc tốt đẹp nhất.
Thưa các đồng chí, chúng ta vừa được nghe báo cáo đầy đủ toàn diện của Chính phủ.
Và ý kiến của một số địa phương phản ánh những cái thực tế của địa phương.
Phải nói là tất cả các báo cáo và những ý kiến phát biểu.
Cũng đều tập trung vào những cái chủ đề mà chúng ta.
Đang hết sức quan tâm.
Tôi hoàn toàn nhất trí với những cái báo cáo và những ý kiến các đồng chí đã phát biểu.
Đương nhiên bây giờ còn đang thảo luận.
Sau đây tôi xin có thêm một số ý kiến.
Có tính chất gợi mở.
Nhấn mạnh thêm một số vấn đề.
Để các đồng chí tham khảo.
Thảo luận, phát biểu.
Tại cái hội nghị này của chúng ta.
Chúng ta cùng nhau trao đổi thảo luận.
Thứ nhất là về nhìn lại năm 2018.
Trong các báo cáo đã nói rất toàn diện.
Tôi xin nói khái quát thôi.
Chúng ta vui mừng nhận thấy.
Trong năm qua.
Mặc dù phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Đất nước ta vẫn tiếp tục phát triển nhanh và khá toàn diện.
Trên hầu hết các lĩnh vực.
Cũng chỉ dám nói là trên hầu hết các lĩnh vực.
Thì tôi thấy có 8 cái nổi bật.
Sau đây. Một là kinh tế có bước tăng trưởng đáng mừng.
Có lẽ lâu lắm rồi năm nay mới đạt được cái mức GDP.
Là tăng hơn 7.
Tôi nói con số tròn.
Đến nay chúng ta đã hoàn thành và hoàn thành vượt mức toàn bộ.
Chỉ tiêu cơ bản kế hoạch đề ra.
Nâng quy mô GDP lên hơn 245 tỷ đô la Mỹ.
Bình quân đầu người lên khoảng hai.

tăng thêm gần hai trăm linh đô la so với năm hai nghìn mười bảy
tăng thêm gần hai trăm linh đô la so với năm hai nghìn mười bảy
2017.
Chất lượng tăng trưởng ngày càng được cải thiện.
Kinh tế vĩ mô tiếp tục ổn định.
Lạm phát được kiểm soát.
chỉ số giá tiêu dùng duy trì ở mức ba năm mươi bốn
chỉ số giá tiêu dùng duy trì ở mức ba năm mươi bốn

Các cân đối lớn của nền kinh tế cơ bản được bảo đảm.
Nợ công có xu hướng giảm.
Thị trường tiền tệ ổn định.
Cán cân thanh toán quốc tế tiếp tục được cải thiện.

13,8% so với năm 2017. Và.
xuất khẩu đã đạt tới hai trăm bốn mươi năm tỷ đô la

Nâng cao đời sống vật chất tinh thần của nhân dân, bảo đảm ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội ở cả thành thị và nông thôn được cải thiện rõ rệt.
Phong trào xây dựng nông thôn mới đã có gần 40% số xã của cả nước đạt chuẩn, vượt tiến độ đề ra.
Các chính sách chế độ đối với người có công, các đối tượng chính sách bảo trợ xã hội được quan tâm thực hiện.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn mới giảm xuống còn có 6,9.
Công tác đào tạo nghề, giải quyết việc làm được đẩy mạnh.
Tỷ lệ thất nghiệp khu vực thành thị giảm, cơ cấu lao động chuyển dịch theo hướng tích cực.
Sự nghiệp văn hóa, giáo dục, bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân tuy còn những hạn chế nhưng vẫn bảo đảm được phát triển.
Có nhiều chuyển biến tích cực.
An sinh xã hội, phát triển khoa học công nghệ cũng có nhiều chuyển biến tích cực.
Đấy là nói về thống kê.
Chứ còn nếu chúng ta đi về thực tế các địa phương, vùng nông thôn, kể cả vùng xa xôi, rồi thành thị của chúng ta, bộ mặt bây giờ chắc khác xa ngày xưa.
Tôi cứ về quê tôi thôi, ngày xưa nghèo lắm, bây giờ thì hình như nhà nào có nó lên nhà tầng hết rồi.
Ô tô cũng có ở nông thôn rồi.
Xe máy thì khỏi phải nói nhà nào.
Tivi, tủ lạnh, điện thoại cầm tay có hết.
Miền núi cũng gọi nhau chăn trâu, trâu mày đang ở đâu đấy bằng điện thoại.
Đời sống có tính được vào đây đâu.
Phải nói là cái đó là cái rất mừng.
Mặc dù ta vẫn cứ kêu là về xã hội, về đời sống tinh thần nó khó khăn.
Nhưng bây giờ khác xa rồi.
Ba là tiềm lực quốc phòng an ninh được tăng cường.
Môi trường hòa bình ổn định, chính trị trật tự xã hội an toàn được giữ vững.
Hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy.
Mạnh và mở rộng.
Góp phần bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và các lợi ích chiến lược của đất nước.
Củng cố môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển.
Tăng cường nâng cao uy tín và vị thế của nước ta trên trường quốc tế.
Tôi cứ nhiều lần nói là đất nước ta chưa bao giờ có được cái cơ đồ, tiềm lực và vị thế như ngày nay.
Rồi đi quốc tế bây giờ mình cũng chả kém cạnh gì lắm.
Tình hình các cái khu vực.
Thì vừa qua thấy xảy ra điểm nóng nhiều nơi.
Pháp bây giờ cũng đều biểu tình như thế.
Chiến tranh thương mại Mỹ Trung như thế.
Các cái khu vực là nó đều có chuyện cả.
Ta không được chủ quan.
Nhưng rõ ràng là đất nước ta thanh bình, ổn định.
Và đi đâu cũng thấy người ta coi trọng cả đấy chứ.
Cả nước lớn, nước chiến lược, nước vừa vừa, nước bé, nước xa, nước gần.
Đều là rất quý trọng Việt Nam ta.
Rất nhiều nơi.
Mời chúng ta đi thăm.
Và cũng ngỏ ý muốn sang thăm Việt Nam.
Nhưng cái đó có thống kê được vào trong tài liệu đâu.
Thứ tư là công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị tiếp tục được đẩy mạnh.
Với nhiều biện pháp quyết liệt, đồng bộ và đạt những kết quả cụ thể rõ rệt.
Chứ không phải nói chung chung mà là kết quả cụ thể rõ rệt.
Đã ban hành và triển khai thực hiện nghị quyết về tăng cường bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Và nhiều quy định quy chế về công tác tổ chức.
Công tác cán bộ, công tác đảng viên.
Nhằm khắc phục những hạn chế yếu kém và ngăn chặn tiêu cực.
Công tác phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực, thanh tra kiểm tra giám sát việc thực hiện luật pháp, chính sách được đẩy mạnh.
Nhiều vụ án kinh tế tham nhũng, nhất là các vụ án lớn nghiêm trọng.
Đã được phát hiện, điều tra, tiến hành khởi tố, truy tố, xét xử nghiêm minh.
Được cán bộ, đảng viên và nhân dân hoan nghênh, đánh giá cao.
Và đồng tình ủng hộ.
Có đúng thế không?
Và không phải như có người lo người ta chỉ có đi nhăm nhăm xem xét xử lý kỷ luật.
Vừa rồi một loạt những cái văn bản có tính chất luật pháp.
Quy chế, cơ chế, quy định được ban hành.
Để xây dựng cái cơ chế phòng.
Một cơ chế không để xảy ra chứ không phải chỉ có đi chống.
Thì một cái chuyện rất là lớn và sâu của năm vừa qua có phải thế không?
Riêng về công tác Đảng, một loạt những cái quy định ban hành mới.
Chỉ ra bao nhiêu cái biểu hiện như thế.
Quy định cả nêu gương cụ thể cho cả Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Trung ương Đảng.
Chưa bao giờ làm cả.
Thế rồi là sắp xếp tổ chức bộ máy với mấy cái nghị quyết như thế.
Bây giờ khắp nơi đang làm.
Và làm cái này phức tạp lắm chứ đâu có đơn giản.
Nhưng mà đấy là cái nổi bật thứ tư không?
Chính phủ, các bộ ban ngành, cơ quan hành chính sự nghiệp của chính phủ.
Và hầu hết các địa phương đã có nhiều cố gắng nỗ lực đổi mới.
Kiện toàn tổ chức bộ máy, nâng cao năng lực và chất lượng hoạt động.
Khắc phục những mặt còn hạn chế theo đúng tinh thần nghị quyết Đại hội 12.
Và các nghị quyết kết luận của Trung ương đạt những kết quả bước đầu quan trọng.
Quốc hội tiếp tục có nhiều đổi mới.
Nâng cao chất lượng hoạt động theo hướng ngày càng dân chủ, kỷ cương.
Đã thảo luận xem xét thông qua 16 dự án luật.
7 nghị quyết, cho ý kiến về 15 dự án luật tại kỳ họp thứ 5 và thứ 6 Quốc hội khóa 14.
Hoàn thành tốt việc kiện toàn chức danh Chủ tịch nước và một số thành viên Chính phủ.
Lấy phiếu tín nhiệm đối với 48 người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Tạo sự đồng thuận tin tưởng cao trong toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Tất cả chúng ta đi tiếp xúc cử tri đều biết là thấy cái đổi mới rõ rệt của Quốc hội.
Dân chủ nhưng mà lại rất tập trung.
Thảo luận, tranh luận với nhau đến mức là có khi không kiềm chế được nữa.
Thế nhưng mà đến khi biểu quyết thì lại tập trung rất là cao.
Thông qua được nhiều cái nghị quyết.
Và cái đặc biệt là phê chuẩn cái hiệp định CPTPP là 100% đại biểu Quốc hội thông qua, cũng bảo ít khi có.
Những cái chiều sâu chúng ta phải thấy những cái chuyển biến của chúng ta cả về chất chứ không phải chỉ về số lượng.
Thứ bảy, các cơ quan tư pháp, nhất là tòa án, viện kiểm sát và các cơ quan thanh tra, kiểm tra, điều tra.
Đã hoạt động rất ráo riết, quyết liệt theo đúng chức trách nhiệm vụ và phối hợp khá nhịp nhàng.
Hoàn thành một khối lượng lớn các công việc theo đúng quy định của pháp luật.
Vừa qua chúng ta xử lý nhiều những cái vụ việc.

và nó tiêu cực
Thì ai làm?
Tất nhiên cả công tác kiểm tra của Đảng nhưng mà bên công tác tư pháp.
Có nhiều lúc rất nhiều vụ án khi xem xét xử lý không kịp.
Mà cái hay là phối hợp với nhau rất là nhịp nhàng, đồng bộ.
Trước đây là được khâu này thì là vướng khâu kia.
Bây giờ là cứ tuần tự hết khâu này sang khâu khác, phối hợp với nhau rất là tốt.

có đúng thế không
Năm nay là như thế.
Thứ tám, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể quần chúng.
Có nhiều cố gắng trong đổi mới tổ chức và hoạt động.
Chủ động tích cực tham gia vào quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị, đặc biệt là đã có nhiều đóng góp thiết thực, hiệu quả.
Trong việc phát huy quyền làm chủ của nhân dân, tham gia phản biện xã hội.
Thực hiện các chính sách xã hội, phong trào xóa đói giảm nghèo.
Xây dựng nông thôn mới, gia đình văn hóa, vân vân.
Và hệ thống công tác dân vận, mặt trận vừa rồi cũng hết sức quan tâm đến các đối tượng gia đình chính sách.
Mới đây thôi, lâu nay vẫn có một cái tâm tư cho rằng là hình như ta chỉ chú ý đến bà con Phật giáo thôi.
Mới đây 25 tháng 12 đây.
Ngày Noel các đồng chí thấy thế nào?
Nay có một không khí mới không?
Rất nhiều các đồng chí lãnh đạo trung ương và địa phương đi thăm gặp gỡ giáo dân.
Và các vị chức sắc thậm chí chủ động đến thành ủy hay là đến tỉnh ủy mang hoa đến để mà còn cảm ơn.
Một cái không khí này tôi cho cũng là mới.
Vẫn cứ có sự bảo là hình như là lâu nay ta phân biệt giữa Phật giáo với lại bên tôn giáo chính phủ.
Bên Thánh.
Thế thì tôi xin gom lại không biết có phải 8 cái điểm nổi bật.
Tóm lại, năm 2018 chúng ta đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Có thể nói là toàn diện, đáng mừng trên hầu hết các lĩnh vực, để lại những ấn tượng tốt đẹp và cho chúng ta thêm nhiều bài học.
Ông chỉ thấy bề nổi.
Góp phần thực hiện tốt các mục tiêu nhiệm vụ của nửa đầu nhiệm kỳ khóa 12.
Đồng thời tạo đà và động lực mới, khí thế mới cho việc hoàn thành toàn bộ các mục tiêu nhiệm vụ đề ra cho năm.

không phải ngẫu nhiên mà một không khí phấn khởi tin tưởng vào sự lãnh đạo của đảng
Không phải ngẫu nhiên.
Mà một không khí phấn khởi, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng.
Vào thắng lợi của sự nghiệp đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc đang tiếp tục lan tỏa rộng khắp trên cả nước.
Các đồng chí các địa phương thì chắc thấy rất rõ cái vấn đề này.
Vậy nguyên nhân nào đã cho chúng ta những kết quả thành công đó?
Câu hỏi này cũng cần phải đi sâu phân tích chứ không chỉ có.

Theo tôi nghĩ có nhiều nguyên nhân.
Nhưng có ba cái.
Nguyên nhân chung cơ bản là thế này.
Nguyên nhân bao trùm lên tất cả có ba nguyên nhân.
Một là nhờ chúng ta được thừa hưởng những thành tựu to lớn, quan trọng, có ý nghĩa lịch sử qua hơn 30 năm đổi mới.
Những kết quả toàn diện đạt được trong 2 năm 2016 2017.
Đây là cái tiền đề quan trọng ta được kế thừa để phát huy nó lên.
Đôi khi cũng ít chú ý những cái nền chúng ta đã tạo ra được trong những năm trước.
Có phải đấy là một nguyên nhân rất cơ bản.
Thứ hai là nhờ có sự đoàn kết thống nhất, nỗ lực phấn đấu, chung sức chung lòng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Cả hệ thống chính trị bao gồm các cơ quan lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể đã có nhiều đổi mới.
Phối hợp kết hợp nhịp nhàng, đồng bộ.
Hội 12 tạo ra những chuyển biến tích cực trong việc phát huy đầy đủ, đúng đắn vai trò lãnh đạo của Đảng, sự quản lý của nhà nước, quyền làm chủ của nhân dân, giải quyết kịp thời, sát hợp và có hiệu quả các vấn đề cuộc sống đặt ra, nhất là các vấn đề quan trọng, nhạy cảm, bức xúc xã hội.

Là hàng tháng cứ vào đầu tuần là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của chúng tôi là họp với nhau rất thường xuyên.
Có lẽ là mấy năm nay chưa có tháng nào chúng tôi không họp.
Cái tuần đầu tiên của cái tháng là họp để xem công việc vừa rồi thế nào.
Và sắp tới phải làm việc gì, khâu nào yếu phải tập trung vào chỉ đạo.
Khâu nào tốt thì phải phát huy nó lên.
Và mấy đồng chí lãnh đạo chủ chốt ngồi họp thì mấy văn phòng là phải đi theo.
Phải phối hợp chuẩn bị nắm tình hình rất chắc.
Việc gì đã làm, đang làm, còn vướng cái gì, ở đâu, tại sao mà bàn với nhau giải quyết đi thôi.
Một cái cơ chế làm việc này cũng cho chúng ta kinh nghiệm.
Phối hợp ngay từ trên cấp cao.
Các bộ ban ngành như lúc nãy tôi nói.
Các ngành ngay một cái xét xử một cái vụ thôi.
Từ thanh tra chuyển sang kiểm tra, điều tra, khởi tố, xem xét, truy tố, xét xử, thi hành án.
Cả một cái hệ thống như thế phối hợp với nhau rất là đồng bộ.
Quân đội, công an, rồi là các đoàn thể.
Có phải chúng ta có cái sự phối hợp này không?
Mà tôi cho đây là kinh nghiệm quý lắm.
Vào đây cũng là sức mạnh đại đoàn kết, một sự thống nhất cao.
Tôi nói lại, không phải ngẫu nhiên mà trong dư luận mà người ta lại có một cái sự lan tỏa về cái lòng tin như thế.
Hôm qua mới họp Bộ Chính trị kiểm điểm trước Trung ương.
Cũng nhận định là một cái khâu hết sức quan trọng và nguyên nhân cơ bản dẫn đến thành công là sự đoàn kết thống nhất cao.
Và cũng có lẽ mới từ năm ngoái đến bây giờ là họp chính phủ mà các đồng.
Chí mời tất cả lãnh đạo.

Năm ngoái đến tôi còn nói vui từ thuở bé giờ tôi mới được đến họp chính phủ.
Còn bỡ ngỡ, chưa biết họp chính phủ nó thế nào.
Năm nay đến thì bạo dạn hơn, đỡ e ấp hơn.
Nó quen hơn, chắc là hy vọng sang năm lại được họp nữa.
Phối hợp với nhau nó rất là tốt chứ.
Mà nó cũng nói lên một cái gì chứ.
Đoàn kết thống nhất cao.
Và đây là cái bài học sâu sắc không?
Trở lại cái tại sao Bác Hồ tổng kết đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết thì thành công, thành công, đại thành công.
Chỗ nào mà có cái mâu thuẫn trục trặc rõ ràng là đấy phong trào không lên được đâu.
Các địa phương cũng thế thôi.
Cứ nhìn ra xem các địa phương nơi nào mà đoàn kết thống nhất cao thì công tác tốt.
Bộ nào đoàn kết thống nhất cao thì tốt.
Còn nó trục trặc từ trong nội bộ thì phức tạp đấy.
Cái thứ ba không thể không nói là nhờ có sự đồng thuận, đồng tình, ủng hộ, cổ vũ, động viên, góp ý kịp thời của cán bộ, đảng viên, các đồng chí lão thành, các tầng lớp nhân dân, các cơ quan thông tin báo chí đã tạo nên một sức mạnh tổng hợp, đồng tâm nhất trí của cả hệ thống chính trị và của toàn xã hội.
cái này rất là rõ
Là rõ.
Chúng tôi cứ thường xuyên nhận được điện thoại, rồi thư từ, nhắn gửi, góp ý kiến, cái gì được, cái gì không được.
Nhân dân tiếp xúc cử tri có ý kiến thẳng thắn như thế.
Thì đây cũng là một cái yếu tố cực kỳ quan trọng, không phải trong nội bộ đoàn kết mà toàn dân đoàn kết.
Và các đồng chí xây dựng rất là chân thành, cần phải phát huy những kinh nghiệm này.
Thì có nhiều nguyên nhân, tôi xin khái quát lên ba cái nguyên nhân cơ bản.
Và có lẽ cũng là.
Những cái bài học để sắp tới chúng ta nên tiếp tục.
Ai làm trái cái này thì nên sửa đi.
Ai có tư tưởng gì mà có phân biệt thì nên thay đổi đi.
Nhân dịp này, tôi xin phép được thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhiệt liệt hoan nghênh, biểu dương và chân thành cảm ơn Quốc hội, Chính phủ.
Các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể, cộng đồng các doanh nghiệp, cán bộ đảng viên.
Đồng bào chiến sĩ cả nước về những kết quả thành tích và những nỗ lực phấn đấu, đóng góp to lớn đó trong năm vừa qua.
Tuy nhiên, chúng ta tuyệt nhiên không chủ quan thỏa mãn, không quá say sưa với thành tích thắng lợi.
Năm ngoái tôi cũng nói câu này rồi, nhắc câu là đừng ngủ quên trên vòng nguyệt quế rồi.
Bởi vì đất nước ta vẫn đang đứng trước nhiều khó khăn thách thức.
Tình hình thế giới, khu vực tiếp tục diễn biến nhanh chóng.
Phức tạp khó lường, kinh tế thế giới còn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Nhất là về tài chính tiền tệ và xuất khẩu dưới tác động của chiến tranh thương mại.
Những hạn chế yếu kém tích tụ tồn đọng từ lâu của nền kinh tế.
Và trong nhiều lĩnh vực xã hội của chúng ta còn nặng nề.
Gây hậu quả xấu, bức xúc xã hội, không dễ một sớm một chiều có thể khắc phục được.
Đó là tình trạng làm ăn thua lỗ.

Thất thoát, tham nhũng, lãng phí vẫn còn nặng nề, nhất là khu vực kinh tế nhà nước.
Xin lỗi các đồng chí, nói này không phải là coi thường kinh tế nhà nước.
Nhưng mà đây là một sự thật phải nói để chúng ta chấn chỉnh, chúng ta rút kinh nghiệm.
Tình trạng trên nóng dưới lạnh, kỷ cương phép nước bị buông lỏng còn diễn ra ở nhiều nơi.
Cải cách hành chính, cải cách tư pháp, cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh còn nhiều trở ngại, ảnh hưởng xấu đến hoạt động của doanh nghiệp.
Tội phạm, tệ nạn xã hội, bạo lực gia đình, xâm hại trẻ em.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, tai nạn giao thông, ô nhiễm môi trường.
Khiếu kiện đông người, vân vân vẫn còn diễn biến phức tạp, nhất là ở những đô thị lớn.
Có đúng không?
Rồi cái khiếu kiện đông người là chúng ta cũng là thấy rồi tình trạng bạo lực.
Rồi là gia đình, nhà trường, vân vân.
Nó có một cái là có những lúc nó chỉ.
Một vài nơi thôi, nhưng mà các phương tiện thông tin đại chúng hơi nói nhiều quá.
Và cứ như là phổ biến hết tất cả thì cũng gây hoang mang.
Có khi lại truyền bá cái xấu.
Nhưng rõ ràng đây là một thực tế chúng ta phải thấy.
Vì vậy, hội nghị của chúng ta cần tập trung thảo luận thật kỹ lưỡng, thấu đáo.
Tạo sự thống nhất cao trong nhận định về tình hình, nguyên nhân, bài học kinh nghiệm.
Nhất là những hạn chế yếu kém và nguyên nhân.
Để đề ra các nhiệm vụ và giải pháp.
Cho năm 2019 một cách đúng đắn, chính xác, sát hợp với thực tiễn, có tính khả thi cao nhất.
Đấy là nhìn lại năm 2000.
Thứ hai, về phương hướng nhiệm vụ năm 2020.
Trong báo cáo đã nói đầy đủ, thậm chí có dự thảo nghị quyết cả rồi.
Tôi xin nói thêm.
Chúng ta biết năm 2019 là năm thứ tư.
Năm chuẩn bị kết thúc của nhiệm kỳ 5 năm.
Năm khởi đầu của quá trình chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Vì vậy có ý nghĩa rất quan trọng.
Chính phủ, chính quyền các địa phương và toàn hệ thống chính trị.
Cần căn cứ vào chức năng nhiệm vụ của mình.
Ra sức phấn đấu, khẩn trương đề ra và chủ động tích cực triển khai các chương trình kế hoạch công tác.
Với những cơ chế chính sách, biện pháp mạnh mẽ, phù hợp với thực tế.
Có tính khả thi cao, bảo đảm hoàn thành thắng lợi các đường lối chủ trương.
Mục tiêu, nhiệm vụ mà Đảng đã đề ra.
Tập trung ưu tiên vào những nhiệm vụ trọng tâm sau đây.
Có bốn cái nội dung này.
Một là tiếp tục củng cố nền tảng kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát.
Nâng cao năng lực ứng phó với biến động bất thường của thị trường.
Nhất là thị trường thế giới.
Duy trì đà tăng trưởng, nâng cao chất lượng tăng trưởng trên cơ sở cải thiện mạnh mẽ hơn nữa.
Môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả.
Và sức cạnh tranh của nền kinh tế với đẩy mạnh thực hiện ba đột phá chiến lược.
Đổi mới mô hình tăng trưởng và cơ cấu lại nền kinh tế.
Muốn thế, phải tiếp tục đẩy mạnh cải cách hành chính.
Tạo chuyển biến rõ nét hơn trong việc tháo gỡ một cách thực chất.
Những ách tắc rào cản đối với các hoạt động đầu tư sản xuất kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Khắc phục tình trạng chậm ban hành văn bản hướng dẫn thi hành luật.
Hoặc ban hành văn bản có nội dung không rõ ràng, thiếu chuẩn xác.
Tệ nhũng nhiễu, chậm trễ trong việc giải quyết các thủ tục hành chính về quản lý, khai thác.
Sử dụng đất đai, tài nguyên, xây dựng bảo vệ môi trường, tiếp cận thị trường.
Các nguồn lực và các dự án đầu tư, vân vân.
Đây mới là khâu người ta kêu lắm. Thủ tục hành chính thì tạo môi trường đầu tư, rồi nhũng nhiễu tham nhũng vặt là chỗ này đấy.
Phát triển đồng bộ và lành mạnh các loại thị trường.
Nhất là các thị trường hàng hóa dịch vụ thiết yếu và thị trường các yếu tố sản xuất.
Như thị trường tài chính tiền tệ, thị trường quyền sử dụng đất và bất động sản, thị trường điện, v.v.
Để bảo đảm cung cầu trên thị trường và các cân đối lớn của nền kinh tế.
Đặc biệt là cân đối thu chi ngân sách nhà nước, vay trả nợ nước ngoài.
Giữ vững an ninh an toàn kinh tế tài chính tiền tệ quốc gia.
Đẩy mạnh việc sắp xếp lại, đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước.
Xử lý dứt khoát, dứt điểm các doanh nghiệp, các dự án đầu tư chậm tiến độ, thua lỗ, kém hiệu quả.
Xử lý nợ xấu của hệ thống các tổ chức tín dụng, nâng cao chất lượng, tiến độ và hiệu quả giải ngân vốn đầu tư công.
Huy động sự tham gia của các thành phần kinh tế trong và ngoài nước cho đầu tư phát triển.
Trong năm 2019 và các năm tiếp theo, cần tiếp tục đẩy mạnh việc rà soát, điều chỉnh, bổ sung.
Và triển khai thực hiện thật nghiêm, thật tốt các chương trình, kế hoạch và đề án đã đề ra.
Về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, phát triển nguồn nhân lực.
Nhất là nhân lực chất lượng cao, đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ theo hướng hiện đại và đổi mới mô hình tăng trưởng, cơ cấu lại nền kinh tế.
Phấn đấu tạo ra được những chuyển biến về chất, có tính đột phá trên các lĩnh vực công tác này.
Để nền kinh tế nước ta thực sự vận hành theo cơ chế thị trường.
Tuân thủ đầy đủ đúng đắn các quy luật của thị trường, phù hợp với thực tế phát triển của đất nước trong tình hình mới.
Đương nhiên kinh tế thị trường theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Bảo đảm cái công bằng xã hội chứ không phải chỉ có thị trường.
Thị trường thì dẫn đến cái phân hóa giàu nghèo nó quá nặng thì lại không đúng cái đường lối của ta.
Mô hình tăng trưởng của nước ta phải ngày càng dựa nhiều hơn vào việc tăng năng suất lao động.
Chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của nền kinh tế.
Huy động, phân bổ và sử dụng có hiệu quả các nguồn lực theo tín hiệu và cơ chế thị trường.
Chủ động nâng cao chất lượng tăng trưởng, giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, giữ gìn môi trường sinh thái.
Nền kinh tế nước ta cần tiếp tục được cơ cấu lại một cách mạnh mẽ và đồng bộ hơn.
Ở tầm tổng thể quốc gia cũng như từng ngành, lĩnh vực, địa phương và các tổ chức kinh tế cụ thể.
Các đề án về cơ cấu lại đầu tư công, cơ cấu lại hệ thống các ngân hàng thương mại gắn với xử lý nợ xấu.
Cơ cấu lại ngân hàng nhà nước bảo đảm an toàn nợ công, sắp xếp lại đổi mới.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước, vân vân.
Cần tiếp tục được đẩy mạnh triển khai thực hiện.
Bảo đảm hoàn thành các mục tiêu nhiệm vụ đã đề ra theo đúng chương trình hành động quốc gia.
Thực hiện chương trình nghị sự 30 của Liên Hiệp Quốc về phát triển bền vững.
Để có thể hoàn thành tốt nhiệm vụ này, Chính phủ, chính quyền các địa phương, các cấp, các ngành.
Cần dành nhiều thời gian công sức để nghiên cứu kỹ lưỡng, chuẩn bị công phu, bài bản, có chất lượng.
Các chương trình, kế hoạch, đề án và các văn bản pháp luật.
Bảo đảm sự đúng đắn, sát thực tế, có tính khả thi cao, sớm khắc phục tình trạng chậm trễ.
Không rõ ràng, cụ thể, thậm chí sai sót, phải bổ sung, chỉnh sửa nhiều lần.
Quan tâm hơn nữa và có hiệu biện pháp cụ thể, thiết thực hơn nữa đối với việc xây dựng và phát triển.
Có hiệu quả văn hóa, xã hội, xây dựng con người theo đúng tinh thần nghị quyết Đại hội.
Và các nghị quyết của Trung ương về lĩnh vực này.
Các đồng chí biết cả rồi nhưng vẫn cần phải nhắc lại.
Cần phải nhận thức và quán triệt sâu sắc hơn nữa quan điểm văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Văn hóa soi đường cho quốc dân đi, như Bác Hồ nói.
Văn hóa có mạnh, xã hội có ổn định, phát triển hài hòa, con người có phát triển toàn diện.
Thì đất nước mới phát triển nhanh và bền vững được.
Phải thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội ngay trong từng bước đi và từng chính sách phát triển.
Câu này trong cương lĩnh cả.
Đừng chỉ có chạy theo kinh tế mới tăng trưởng thôi rồi quên vấn đề văn hóa xã hội, con người, công bằng xã hội.
Và đây chính là bảo đảm định hướng xã hội chủ nghĩa, không có gì xa vời đâu.
Hiện nay chúng ta đang đứng trước bối cảnh kinh tế thị trường toàn cầu hóa, hội nhập quốc tế.
Sự phát triển bùng nổ của công nghệ thông tin, truyền thông và của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đã và đang sẽ ảnh hưởng sâu rộng, nhanh chóng cả tích cực lẫn tiêu cực đến văn hóa xã hội và đạo đức tư duy, lối sống của con người.
Các cộng đồng dân tộc trên toàn thế giới, trong đó có nước ta.
Vì vậy càng cần đặc biệt coi trọng lĩnh vực này, cố gắng sớm khắc phục những hạn chế yếu kém trong thời gian qua.
Bây giờ là đi đâu chỗ.
Nào cũng nói cách mạng 4.0 rồi cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Cứ nói ào ào nó không biết nó là cái gì.
Nói theo mốt.
Thì từ cái này nó đặt ra cho chúng ta gì để cho nó phù hợp?
Trong việc xây dựng văn hóa, phát triển xã hội, chăm lo xây dựng con người.
Cần hết sức chú ý việc giữ gìn và phát huy truyền thống và văn hóa bản sắc dân tộc, giáo dục.
Bồi dưỡng phẩm chất đạo đức nhân cách con người Việt Nam.
Xây dựng gia đình ấm no hòa thuận hạnh phúc và phát triển xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Nói văn hóa xã hội không có gì khác bốn cái vấn đề đó đâu.
Truyền thống văn hóa dân tộc, bản sắc văn hóa dân tộc, bồi dưỡng phẩm chất đạo đức nhân cách con người.
Xây dựng gia đình no ấm, hòa thuận hạnh phúc và phát triển xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Bốn cái vế đó.
Rồi gia đình không cẩn thận, rồi thời buổi kinh tế thị trường hội nhập quốc tế này.
Thì cũng tác động nhiều thứ lắm đấy.
Nó có bền vững không?
Rồi phẩm chất đạo đức thế nào?
Sống theo cái tư tưởng bắt chước nước ngoài làm sao?
Tập trung ưu tiên xử lý một cách căn cơ bài bản những vấn đề xã hội bức xúc hiện nay.
Như khoảng cách giàu nghèo và trình độ phát triển có xu hướng giãn ra.
Lệ số hộ nghèo, tái cận nghèo, tái nghèo còn lớn.
Nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo.
Đạo đức xã hội xuống cấp, tệ nạn xã hội gia tăng.
Kể cả trong công sở, bệnh viện, trường học.
Và trong tâm sinh lý xã hội bây giờ thấy là tăng trưởng kinh tế thì cũng mừng rồi.
Nhưng mà hay nói nhiều là hình như ta chưa quan tâm đầy đủ vấn đề văn hóa xã hội.
Nên tôi phải nhấn mạnh cái chỗ này.
Khẩn trương xây dựng, rà soát, bổ sung hoàn thiện và nghiêm túc thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình kế hoạch và đề án về cải cách chính sách tiền lương.
Đối với cán bộ công chức viên chức, lực lượng vũ trang và người lao động trong các doanh nghiệp.
Cải cách chính sách bảo hiểm xã hội, chính sách đối với người có công, giảm nghèo bền vững.
Bảo đảm an sinh xã hội, phúc lợi xã hội, ưu tiên nguồn lực phát triển.
Những vùng có nhiều khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số, vùng bị thiên tai.
Chịu ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, nước biển dâng, khuyến khích phát triển nhà ở xã hội.
Thực hiện nghiêm quy định về an toàn vệ sinh lao động, tiếp tục đẩy mạnh chương trình xây dựng nông thôn mới.
Phát triển phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng gia đình văn hóa mới, tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc.
Nâng cao sức khỏe nhân dân và công tác dân số trong tình hình mới.
Tiếp tục lãnh đạo chỉ đạo củng cố tăng cường tiềm lực quốc phòng và an ninh.
Kiên quyết kiên trì giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, thực hiện có hiệu quả công tác đối ngoại và hội nhập quốc tế.
Củng cố thế trận quốc phòng toàn dân, an ninh nhân dân, đẩy mạnh hoạt động đối ngoại toàn diện về quốc phòng an ninh.
Theo tinh thần giữ nước từ xa, giữ nước từ khi nước chưa nguy.
Không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, giữ vững an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Chủ động phòng ngừa, đấu tranh ngăn chặn kịp thời, có hiệu quả các âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp phòng chống tội phạm, phòng chống cháy nổ, các tệ nạn xã hội.
Tăng cường quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, sẵn sàng ứng phó kịp thời, xử lý có hiệu quả các sự cố thiên tai và cứu hộ cứu nạn.
Chú trọng nâng cao chất lượng công tác dự báo chiến lược, phân tích tình hình quốc tế với các bước đi đồng bộ.
Chủ động làm sâu sắc thực chất hơn các mối quan hệ đối tác chiến lược, đối tác toàn diện.
Tăng cường quan hệ với tất cả các nước trên cơ sở nguyên tắc tôn trọng độc lập, chủ quyền.
Hữu nghị, hợp tác, bình đẳng cùng có lợi.
Tổ chức tốt các hoạt động đối ngoại song phương và đa phương, đẩy mạnh công tác thông tin truyền thông về hội nhập.
Nâng cao năng lực đàm phán, ký kết, thực hiện có hiệu quả các điều ước quốc tế.
Nhất là các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới và không ngừng nâng cao năng lực giải quyết các tranh chấp về thương mại và đầu tư quốc tế.
Làm tốt hơn nữa công tác bảo hộ công dân, tạo điều kiện thuận lợi để người Việt Nam ở nước ngoài.
Đóng góp xây dựng đất nước.
Chúng ta ngày càng mở rộng quan hệ đối ngoại và ký kết rất nhiều hiệp định.
Rất nhiều những cái quy định hiệp ước quốc tế thì mình là thành viên có trách nhiệm.
Nhưng làm sao để triển khai thực hiện cho nó tốt, chứ không phải ký xong rồi để đấy.
Mà triển khai khó lắm.
Bây giờ cứ đi nước ngoài là có những vấn đề cứ bàn đi bàn lại, ký rồi lại vẫn cứ nêu ra lại bàn.
Lần sau lại đi lại ký.
Thế thì không ổn.
Thà ít mà tốt.
Ký nào làm chắc cái đấy mà phải có hiệu quả.
Phải tập trung vào cái khâu này.
Và cái yếu tố quyết định sự phát triển của chúng ta, muốn gì thì gì phải giữ cho đất nước ổn định.
Hòa bình, thân thiện để phát triển.
Đồng thời với kiên quyết bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Này là nguyên tắc bất di bất dịch.
Không có lệch một về phía nào cả.
Bốn là đẩy mạnh và làm tốt hơn nữa công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Đặc biệt là xây dựng chính phủ, chính quyền các cấp thật sự trong sạch vững mạnh, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Nghiêm túc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về việc ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Đổi mới hệ thống tổ chức và quản lý, nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Làm tốt hơn nữa công tác cán bộ để lựa chọn bố trí những cán bộ thật sự có đức có tài, liêm chính, tâm huyết, thật sự vì nước vì dân vào các vị trí lãnh đạo của bộ máy nhà.

Kiên quyết đấu tranh loại bỏ những người tham nhũng, hư hỏng, chống mọi biểu hiện chạy chức chạy quyền, ưu ái tuyển dụng người thân không đủ tiêu chuẩn.
Phát huy dân chủ, nâng cao ý thức trách nhiệm, tinh thần phục vụ nhân dân của cán bộ công chức viên chức.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ điện tử.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính, thường xuyên kiểm tra đôn đốc, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong thực thi công vụ.
Nâng cao đạo đức văn hóa, tính chuyên nghiệp của cán bộ công chức viên chức.
Thực hiện nghiêm các quy định về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí và tiếp công dân.
Rà soát xử lý kịp thời, dứt điểm các khiếu nại tố cáo để từng bước giảm thiểu, tiến tới chấm dứt hiện tượng khiếu kiện đông người, nhất là các vụ việc phức tạp kéo dài.
Tăng cường phòng chống, phát hiện, xử lý nghiêm các vụ việc tham nhũng tiêu cực, vi phạm pháp luật.
Đẩy nhanh tiến độ điều tra, truy tố, xét xử các vụ việc nghiêm trọng xã hội quan tâm.
Thu hồi tối đa tài sản bị chiếm đoạt thất thoát.
Đặc biệt tôi nhắc là giữ vững nguyên tắc nền nếp sinh hoạt Đảng, khắc phục tình trạng coi nhẹ, thậm chí coi thường công tác xây dựng nội bộ Đảng trong các cơ quan nhà nước.
Nói này mới có oai.
Nếu như không làm tốt công tác xây dựng Đảng thì tức là không làm tốt công tác con người.
Công tác tổ chức.
Chứ cứ ham ham kinh tế rồi bàn thôi.
Còn không biết là có sinh hoạt bộ, chi bộ đều không?
Có khi quên cả đóng đảng phí.
Cái đó không phải chỉ là hình thức.
Sinh hoạt Đảng ở các cơ quan chính quyền, tôi mạo muội xin phép đồng chí Thủ tướng, các đồng chí, hình như là mình chưa quan tâm đúng mức lắm.
Chạy theo công tác chuyên môn thôi.
Và đây là yếu tố rất quan trọng.
Xây dựng Đảng đâu phải chỉ bên cơ quan Đảng làm.
Chủ động tích cực tham gia chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Như các đồng chí đã biết, theo kế hoạch dự kiến quý 1 năm 2021, Đảng ta sẽ tiến hành Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13.
Đây là một sự kiện chính trị rất quan trọng.
Vào thời điểm đó, chúng ta sẽ kỷ niệm 35 năm tiến hành công cuộc đổi mới.
Năm thực hiện cương lĩnh xây dựng đất nước trong thời kỳ quá độ lên chủ nghĩa xã hội, cương lĩnh năm 91, và 10 năm chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Phấn đấu hướng tới kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng vào năm 2030 và kỷ niệm 100 năm ngày thành lập nước vào năm.
nói cái này cũng không phải là xa lắm đâu

Thưa các đồng chí, nhận định đúng tình hình, đề ra được các nhiệm vụ giải pháp là công việc định hướng rất quan trọng.
Để xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Nhưng quan trọng quyết định hơn còn là phải kiên quyết, năng động, sáng tạo, lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Có kết quả cụ thể các nhiệm vụ giải pháp đã đề ra.
Tôi tin tưởng và tha thiết mong rằng sau hội nghị này, với niềm tin mới, khí thế mới.
Động lực mới, Chính phủ và chính quyền các địa phương sẽ cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Tiếp tục đoàn kết phấn đấu với quyết tâm và nỗ lực cao hơn nữa, năng động sáng tạo hơn nữa.
Để hoàn thành thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ đề ra, góp phần xây dựng đất nước thân yêu của chúng ta.
Ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ từng mong muốn.
Và nhân các đồng chí và những công việc sắp tới.
Về cái chỉ tiêu năm nay đạt được thì xin một cái đề nghị thế này được không?
Sau hội nghị năm nay, chúng ta từ chính phủ đến chính quyền các địa phương quyết tâm trực.
Triển khai thực hiện tốt các cái nghị quyết của Trung ương Đảng, của Quốc hội.
Với tinh thần nói gọn một câu thôi, năm 2019 phải hơn năm 2018 trên tất cả các phương diện.
Nhân dịp năm mới 2019 và xuân Kỷ Hợi sắp tới.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước và với tình cảm cá nhân.
Tôi xin chúc Chính phủ và chính quyền các địa phương tiếp tục phát huy những thành tích, kết quả và bài học kinh nghiệm đã đạt được.
Khắc phục những hạn chế yếu kém, lãnh đạo chỉ đạo điều hành hoạt động quyết liệt, hiệu lực, hiệu quả.
Hoàn thành trọng trách được Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang kỳ vọng, đòi hỏi và trông chờ các đồng chí.
Chúc toàn thể các đồng chí và gia đình luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và thành công.